Tổng thống Donald Trump sẽ cấm nhập cảnh vào Mỹ trong vòng 60 ngày.
Tính đến 6 giờ sáng nay, toàn cầu ghi nhận hơn 2 triệu 500 nghìn người nhiễm COVID-19.
Trong đó có hơn 177.000 ca tử vong và hơn 688.000 người bình phục.
Mỹ hiện vẫn là quốc gia có số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 cao nhất ở châu Mỹ cũng như trên toàn thế giới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông sẽ ban hành sắc lệnh tạm cấm nhập cảnh vào Mỹ trong 60 ngày.
Và sẽ đánh giá lại sau thời hạn trên nhằm ngăn dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Xác lệnh cấm nhập cảnh này sẽ chỉ áp dụng đối với những người có ý định nhập cư vào Mỹ theo diện thẻ xanh.
Tức là thẻ thường trú cho những người không phải là công dân của Mỹ nhưng vẫn hưởng chế độ thường trú tại Mỹ.
Và không ảnh hưởng đến các lao động nhập cư tạm thời.
Ngoài ra, ông cho biết sẽ có một số ngoại lệ trong sắc lệnh sắp ban hành.